Hôm nay ngày 26 tháng 2, Sở Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy tỉnh Bình Dương đã có báo cáo ban đầu về vụ hỏa hoạn tại căn nhà trong hẻm trên đường 30 tháng 4 thuộc khu phố 2, phường Phú Hòa, thành phố Thủ Dầu Một.
Theo nhận định ban đầu, nguyên nhân vụ cháy có thể là do chập điện.
Diện tích căn nhà xảy ra cháy rộng khoảng 80 m hai, chất cháy chủ yếu là vật dụng gia đình.
Khi lực lượng chữa cháy đến phá cửa vào trong thì phát hiện bốn thi thể đều là người trong một gia đình nằm ở các vị trí khác nhau.
Bước đầu xác định, nạn nhân tử vong là người trong một gia đình gồm anh Hồ Hồng Diệp, 39 tuổi, quê Vĩnh Long, chị Đoàn Thị Phi Yến, 33 tuổi, quê Bến Tre, hai bé Hồ Gia Bảo, 9 tuổi và Hồ Bảo Châu, 3 tuổi.
Trước vụ hỏa hoạn đặc biệt nghiêm trọng khiến 4 người tử vong, Bộ Công an đã cử lực lượng đến phối hợp với Công an tỉnh Bình Dương khám nghiệm hiện trường, điều tra vụ việc và bước đầu nhận định nguyên nhân vụ cháy có thể do chập điện.